Một tiền đồn quân sự của Mỹ ở Syri đã bị bắn tên lửa nhưng chưa xác định được bên công.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh Thổ Nhĩ Kỳ đang tiến hành chiến dịch vuốt kiếm nhằm vào lực lượng người Quốc trong khu vực.
Hai quả rocket đã được bắn vào căn cứ Mỹ ở Ả Rập Xê Út, Ansad, Syria.
Trong khi một tên lửa chưa bắn thứ ba đã được tìm thấy.
Mặc dù quân đội Mỹ vẫn giữ im lặng về loại tên lửa được sử dụng trong cuộc tấn công.
Nhưng lưu ý rằng quả tên lửa thứ ba chưa bắn, sau đó đã được lực lượng người quốc phát hiện tại địa điểm ban đầu.
Cho thấy đây không phải là một cuộc tấn công xuyên biên giới và đạn được bắn từ một vị trí tương đối gần.
Vụ tấn công không gây thương tích hay thiệt hại cho căn cứ hay tài sản của liên quân.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã lên án cuộc tấn công, đồng thời bày tỏ quan ngại về các hành động leo thang ở miền Bắc Syria, Iraq.
Cảnh báo các cuộc tấn công của Thổ Nhĩ Kỳ có thể đe dọa tiến trình làm suy yếu và đánh bại.
Chức nhà nước Hồi giáo IS.